Theo tin truyền hình nhân dân vừa nhận từ nguồn thông tin Bộ Quốc phòng cho biết, lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Máy bay quân sự của trường sĩ quan không quân đóng tại thành phố Nha Trang đã bị rơi tại huyện Cam Lâm.
Hai phi công đã tử vong.
Theo đại diện của Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa, các lực lượng cứu hộ đã tiếp cận hiện trường.
Hiện trường vụ rơi máy bay gần hồ chứa nước lớn ở xã Suối Tân.
Đại diện Ủy ban Nhân dân xã Suối Tân thông tin, xung quanh khu vực máy bay rơi hiện đang có cháy lớn.
Các lực lượng đang tổ chức dập lửa.